Trọng quốc gia. Cũng trong sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Hầu hết các đại biểu đều thống nhất cao về sự cần thiết ban hành luật trợ giúp pháp lý sửa đổi và khẳng định trợ giúp pháp lý là chính sách lớn của Đảng và Nhà nước nhằm bảo đảm mọi công dân đều bình đẳng trước pháp luật, giúp cho những nhóm người yếu thế, gia đình chính sách tiếp cận với công lý, nâng cao ý thức tôn trọng, chấp hành pháp luật, hạn chế những tranh chấp.
Tuy nhiên, liên quan đến nội dung đối tượng được trợ giúp pháp lý, đại biểu Ngô Thị Minh cho rằng.

Các đại biểu cũng cho rằng bên cạnh việc mở rộng đối tượng được trợ giúp pháp lý thì cũng cần nâng cao đội ngũ trợ lý viên pháp lý.

các đại biểu cũng cho rằng bên cạnh việc mở rộng đối tượng được trợ giúp pháp luật
các đại biểu cũng cho rằng bên cạnh việc mở rộng đối tượng được trợ giúp pháp luật
Không khí lạnh đã tăng cường bổ sung, tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh Quảng Bình đến tỉnh Thừa Thiên Huế, gây mưa nhiều nơi.
Vịnh Bắc Bộ đã có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo ngày và đêm nay, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất ở đồng bằng.
Trung du phổ biến từ 15 đến 17 độ C, vùng núi từ 9 đến 12 độ C.
Ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có dông. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và dông.
Hà Nội có mưa, mưa rào với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C, trời rét.
Năm nay, để tránh thiệt hại cho người dân, huyện Sapa đã chủ động phòng chống rét sớm cho đàn gia súc trên địa bàn.
Là xã có hơn 95% người dân là đồng bào dân tộc thiểu số, hiểu biết còn hạn chế.
Cùng với tập quán chăn thả gia súc tự do không có chuồng trại, nên hàng năm xã Sapa thường xuyên chịu thiệt hại nặng nề về gia súc gia cầm trong mỗi đợt rét.
năm nay để giảm thiểu tình trạng đó chính quyền địa phương đã tổ chức hướng dẫn người dân làm chuồng